Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hoàng Long, Cục trưởng Cục Phòng chống HIV/AIDS Bộ Y tế cho biết.
Đã yêu cầu ngành y tế tỉnh Phú Thọ thông báo kết quả xét nghiệm HIV cho những người không may bị nhiễm HIV.
Đồng thời tư vấn, giải thích, hỗ trợ để điều trị ngay bằng thuốc ARV miễn phí cho những người nhiễm HIV trong xã.
Bộ Y tế cũng chỉ đạo ngành y tế tỉnh Phú Thọ tổ chức mở rộng xét nghiệm HIV miễn phí cho người dân trong vùng.
và các khu vực khác của tỉnh Phú Thọ nếu có nhu cầu.
Việc xét nghiệm sàng lọc tìm HIV có thể thực hiện ngay tại nhà bằng hệ thống xe xét nghiệm lưu động.
Hoặc tại các trạm y tế xã.
Cùng với đó, yêu cầu Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương làm đầu mối, tiến hành kiểm tra khảo sát.
Nhằm tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ lây nhiễm HIV cao tại xã Kim Thượng.
Tuy nhiên, nghiên cứu này cũng cần phải có thời gian vài tháng để thực hiện.